Trung Quốc sẽ tối ưu hóa các chính sách và biện pháp quản lý nhập cư, trong đó có việc nối lại cấp hộ chiếu và thị thực bắt đầu từ ngày 8 tháng 1 năm sau.
Để phù hợp với các biện pháp ứng phó đại dịch COVID-19, trong bối cảnh nước này đã hạ cấp quản lý dịch từ loại A xuống loại B.
Cụ thể là việc chấp nhận và phê duyệt các đơn xin hộ chiếu phổ thông của công dân Trung Quốc cho mục đích du lịch và thăm bạn bè ở nước ngoài.
Sẽ được nối lại từ ngày 8 tháng 1.
Cục Quản lý xuất nhập cảnh Trung Quốc cũng sẽ tiếp tục xử lý chứng thực cho cư dân Trung Quốc đại lục đến khu hành chính đặc biệt Hồng Kông.
Vì mục đích du lịch và kinh doanh.
Các dịch vụ liên quan đến đơn xin thị thực thông thường, giấy phép lưu trú và cư trú của người nước ngoài sẽ được nối lại.
Và trong trường hợp cần thiết thì có thể áp dụng thủ tục cấp tốc.
Ngoài ra còn có các dịch vụ cấp thị thực ở cảng, chính sách quá cảnh miễn thị thực và cấp giấy phép nhập cảnh tạm thời.